Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, công tác tuyển sinh của nhiều trường đại học trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Gặp nhiều khó khăn từ việc tiếp nhận hồ sơ, điều chỉnh nguyện vọng đến chuẩn bị khai giảng năm học mới.
Đều phải triển khai cấp rút ngay sau khi tình hình dịch bệnh được kiểm soát.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có văn bản hướng dẫn các trường đại học và cao đẳng bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Tổ chức tuyển sinh linh hoạt như điều chỉnh đề án tuyển sinh, xem xét phân bổ lại chỉ tiêu giữa các phương án xét tuyển.
Bổ sung thêm một số đối tượng để xét tuyển theo phương thức tuyển sinh riêng của trường.
Nhưng vẫn bảo đảm công bằng và khách quan cho các thí sinh.
Bên cạnh việc chuẩn bị khai giảng năm học mới, các trường tiếp tục tạo điều kiện cho các thí sinh điều chỉnh nguyện vọng ngành học.
Lựa chọn trường, giảm học phí hoặc gia hạn thời gian nộp học phí cho các thí sinh.